Trường mầm non xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Có 3 điểm trường nằm sâu trong bản ở vùng biên giới.
Đường đi lại rất khó khăn và đời sống bà con thì còn nhiều thiếu thốn.
Hằng ngày những cô giáo cắm bản nơi đây vẫn đều đặn hai bữa vượt gần 10 cây số đường rừng.
Để lấy cơm trưa từ điểm trường chính về phục vụ bữa ăn cho trẻ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Để có bữa cơm ấm nóng cho các trẻ em mầm non.
Hàng ngày cứ đều đặn hai lần.
Bất kể ngày nắng hay mưa, cô Trần Thị Dương và các giáo viên cắm bản.
Thuộc trường mầm non Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Lại vượt hàng chục cây số đường rừng hết sức khó khăn.
Để đưa cơm đến cho các cháu học sinh ở các điểm trường nằm sâu trong bản biên giới.
Có bữa là tôi chạy từ ở trường trung tâm ra bán ke.
Thì đường trơn, lúc đó thì có một con trâu chạy từ trong rừng ra.
Thì lúc đó là vì là tôi mắc giữ.
thì lúc đó là vì là tôi mắc dừ
Cho nên là tôi không chủ động được để mà tránh.
Cho nên là cũng đã bị làm đổ cơm của các cháu.
Trường mầm non Lâm Hóa có 3 điểm trường nằm sâu trong bản biên giới.
Đường đi lại rất khó khăn.
Các cháu ở đây chủ yếu là người Mã Liềng thuộc dân tộc Chứt.
Đời sống còn nhiều khó khăn.
Với tinh thần yêu thương và trách nhiệm nghề nghiệp.
Những giáo viên cắm bản đã luôn vượt khó vươn lên nuôi dạy trẻ chăm ngoan.
Mặc dù thiệt thòi như vậy.
Nhưng mà trong cái công việc thì các cô vẫn là.
Hy sinh, vẫn là nâng cao cái trách nhiệm.
Để làm sao đó để là.
Con em được đảm bảo.
Chất lượng và được phát triển.
Đó là cái niềm vui của các cô.
Những ngày này, không khí chào mừng.
ngày nhà giáo hai mươi tháng mười một
Đang rộn ràng khắp cả nước.
Những lời tri ân, những bó hoa tươi thắm.
Đang được dâng lên các thầy cô.
Thì ở các bản làng hẻo lánh này.
Những nụ cười của trẻ nhỏ chính là niềm vui.
Là động lực giúp các cô giáo cắm bản.
Vượt qua khó khăn.
Làm tốt công tác dạy học.
Ở vùng biên cương của Tổ quốc.